Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ về kết quả phối hợp công tác giữa hai đơn vị, các cơ chế chính sách và vấn đề lớn trong lĩnh vực khoa học công nghệ của thành phố Hà Nội, các vấn đề khó khăn vướng mắc, đề xuất các nội dung cần thúc đẩy triển khai trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Phát biểu tại cuộc làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đánh giá Hà Nội có tiềm lực khoa học công nghệ rất lớn bởi trên địa bàn thành phố hiện có 124 trường đại học, 113 viện nghiên cứu chiếm 80% cả nước, 14 phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia chiếm 82% cả nước và 105 tổ chức khoa học công nghệ công lập do các trường đại học, viện nghiên cứu công lập thành lập.
Theo đồng chí Vương Đình Huệ, Hà Nội đặt mục tiêu đến năm 2025, khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo thực sự.
Là động lực chủ yếu phát triển kinh tế xã hội với 10 nhóm mục tiêu.
Để thực hiện được, Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn Bộ Khoa học và Công nghệ và thành phố Hà Nội phối hợp hiệu quả trên 6 lĩnh vực và phấn đấu là một trong những hình mẫu về hợp tác giữa địa phương với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với thành phố trong tham vấn, xây dựng chính sách phù hợp với đặc thù của thủ đô cũng như thử nghiệm những chính sách mới, mô hình kinh tế mới, Chiếm 80% của cả nước. Rất là hỗ trợ thành phố trong xây dựng, triển khai chiến lược phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo đến năm 2030 của thành phố Hà Nội.